Trong truyền thống của người Việt, ngày Tết cũng là ngày để mọi người cùng thể hiện tình cảm, sự tri ân và tấm lòng tương thân tương ái.
Câu chuyện về những chiếc bánh chưng từ thiện cho người nghèo và gia đình chính sách tại Quảng Bình sau đây là một minh chứng rõ nét.
Gia đình ông Chuyển đại diện cho hơn 40 hộ gia đình nghèo đến nhận bánh chưng.
Đây cũng là lần đầu tiên ông nhận những cái bánh chưng tình nghĩa ấm áp này.
Ông cũng mong rằng những gói bánh chưng này sẽ góp phần nhỏ vào cái Tết đầm ấm của những gia đình nghèo trong Tết Đinh Dậu năm nay.
Trong năm 2016 vừa qua thì thị xã Ba Đồn đã chịu ảnh hưởng rất lớn của hai cái trận lũ kép trong tháng 10 năm 2016. Do cái ảnh hưởng của trận lũ cho nên là cái sự thiệt hại của bà con nhân dân là rất là lớn. Chính vì vậy mà trong cái Tết vì người nghèo này á, thì Hội Chữ thập đỏ thị xã Ba Đồn tổ chức một cái chương trình gọi là nồi bánh chưng xanh để tặng quà cho bà con.
Ngoài 400 cặp bánh chưng được trao về cho 6 phường xã ở thị xã Ba Đồn, số còn lại được đơn vị tổ chức bán và dùng số tiền để trao cho bệnh nhân nghèo.
Và thực hiện chương trình bữa cơm từ thiện, nồi cháo từ thiện cho người nhà và bệnh nhân nghèo trong dịp Tết Nguyên đán 2017.
Với chương trình gói bánh chưng từ thiện dành cho người nghèo và gia đình chính sách, hôm nay tôi nhận số bánh này.
Về trao tận tay cho những người nghèo và gia đình chính sách để có cuộc có vui Tết đầm ấm.
Các đơn vị sẽ tổ chức chương trình này thường niên và mỗi khi nhắc đến gói bánh chưng xanh ở đình làng Phan Long.
Họ sẽ nghĩ đến sự chung tay giúp đỡ của những người con Phan Long xưa và phường Ba Đồn này là tính cấu kết cộng đồng.
Tình làng nghĩa xóm.
Mỗi khi Tết đến xuân về.